Thống kê của Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bảy tháng năm 2020, xuất khẩu rau quả ước đạt gần 2 tỷ usd, giảm 12,3% so với cùng kỳ năm 2019.
Trung Quốc đứng vị trí thứ nhất về thị trường nhập khẩu rau quả của Việt Nam trong 6 tháng đầu năm với 59,4% thị phần.
Nhưng so với cùng kỳ năm 2019 cũng đã giảm 29.
Thưa quý vị, dịch COVID-19 đã tác động đến các giao dịch thương mại trên thế giới.
Nhiều doanh nghiệp Việt Nam không thể ra nước ngoài giới thiệu sản phẩm.
Nhiều thương nhân, nhà nhập khẩu nước ngoài cũng không thể sang Việt Nam để trực tiếp giao dịch với các nhà vườn.
Do vậy, giao thương trực tuyến đang là hướng đi được Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chỉ đạo các doanh nghiệp thực hiện để giới thiệu sản phẩm nhãn tới các thị trường.
Nhãn là sản phẩm đặc sản, thể hiện nền nông nghiệp đặc hữu của nước ta.
Nhãn cũng là cây trồng hiện đã được cấp mã số vùng trồng, phục vụ xuất khẩu với diện tích lớn so với các loại cây ăn quả hiện nay.
Đây không chỉ là một trong những sản phẩm nông nghiệp có lợi thế của Việt Nam mà còn có lợi thế so sánh.
Bởi chất lượng và mẫu mã có tính đặc thù cao hơn so với các nước trồng nhãn trên thế giới và khu vực, kể cả Thái Lan.
nhãn cũng là sản phẩm đặc sản thể hiện nền nông nghiệp đặc sản phục vụ xuất khẩu với diện tích lớn so với các nước trồng nhãn trên thế giới và khu vực kể cả thái lan
nhãn cũng là sản phẩm đặc sản thể hiện nền nông nghiệp đặc sản phục vụ xuất khẩu với diện tích lớn so với các nước trồng nhãn trên thế giới và khu vực kể cả thái lan
Tại thị trường châu Âu, Trung Đông, vân vân.
Điều này đồng nghĩa trái nhãn tươi xuất khẩu của Việt Nam đã được công nhận có chất lượng cao, khẳng định được thương hiệu trái cây Việt Nam và hoàn toàn có thể tự tin lưu thông ở nhiều thị trường.
Từ việc khó khăn trong tiêu thụ, xuất khẩu nhãn do ảnh hưởng của dịch bệnh covid 19.
Chủ trương của Bộ Công Thương và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn là nỗ lực đổi mới phương thức kết nối giữa các doanh nghiệp, các cơ quan thương mại từ hình thức trực tiếp sang hình thức trực tuyến.
Với mục tiêu vừa bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, vừa bảo đảm tiêu thụ ở các thị trường truyền thống và các thị trường mới. Thứ nhất là đổi mới và nâng cao hiệu quả hệ thống tổ chức sản xuất nhãn theo chuỗi giá trị, tiếp tục hướng dẫn người trồng nhãn các kỹ thuật rải vụ, thu hoạch đảm bảo nhãn có chất lượng cao, đáp ứng được các yêu cầu kỹ thuật của thị trường trong nước cũng như là xuất khẩu. Thứ hai là phối hợp tốt với các cơ.
Quan chuyên môn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn để triển khai việc cấp mã số vùng trồng, đẩy mạnh cái việc ứng dụng thực hành nông nghiệp tốt và tăng cường kiểm tra giám sát để đảm bảo đáp ứng đầy đủ các cái yêu cầu về kiểm dịch an toàn thực phẩm.
Theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, do ảnh hưởng của dịch COVID-19, xuất khẩu nhiều mặt hàng trái cây gặp khó khăn.
Dẫn đến giá nhãn và thanh long tại các tỉnh Đông Nam Bộ, đồng bằng sông Cửu Long giảm giá mạnh.
Tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Long An, quả nhãn được thương lái đến mua tại vườn với giá chỉ từ 4.000 đến 8.000 đồng một kg.
Còn tại Hưng Yên, Hải Dương, Sơn La, nhãn đang vào mùa thu hoạch chính nhưng cũng khó tiêu thụ và giá rẻ.
Ngay cả những vườn canh tác theo tiêu chuẩn xuất khẩu sang các thị trường khó tính như Australia, Singapore, giá bán cũng chỉ 15 đồng một kg.
Chúng ta thúc đẩy tiêu thụ nội địa bởi vì trong bất cứ một bối cảnh nào.
Không chỉ riêng là đại dịch Covid 19.
Thì chúng ta vẫn là coi thị trường tiêu thụ nội địa là một thị trường đầy tiềm năng với một cái quy mô dân số gần 100 triệu dân.
Và với một cái hệ thống các cái hạ tầng thương mại về siêu thị, về chợ.
Thì rõ ràng đây là những cái nhu cầu rất là thiết yếu của người dân hàng ngày.
Và chúng ta đổi mới cái phương thức tiếp cận, đổi mới phương thức xúc tiến thương mại đối với thị trường trong nước.
Là một cái nhiệm vụ đòi hỏi cái sự phối hợp chặt chẽ của các bên.
cùng với đó sẽ đa dọng hóa hình thức kết nối giao thương
Kết nối giao thương tại thị trường trong nước bằng các hội nghị, kết nối giao thương trực tuyến và quảng bá trực tuyến.
Đồng thời, Bộ Nông nghiệp cũng sẽ phối hợp với các doanh nghiệp xây dựng các dữ liệu, hồ sơ thông tin của doanh nghiệp.
Của các sản phẩm nông sản nhằm quảng bá đa dạng, nhiều ngôn ngữ, nhiều hình thức khác nhau đến các thị trường.